Thời gian qua, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã thực hiện hiệu quả việc lồng ghép các chương trình, dự án giảm nghèo trên địa bàn.
Và giúp người dân từng bước chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi, góp phần cải thiện đời sống và nâng cao thu nhập.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân. Mời quý vị cùng theo dõi.
Năm 2020, huyện Tân Uyên được chương trình 30A, chương trình 135 hỗ trợ trên 85 tỷ đồng.
Để xây dựng các công trình hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng hóa sinh kế cho người dân và nhân rộng mô hình giảm nghèo.
Cụ thể hỗ trợ giống cây trồng, con vật nuôi, vật tư sản xuất để phát triển kinh tế.
Từ đó tạo điều kiện cho các hộ gia đình phát triển kinh tế, cải thiện đời sống, thoát nghèo bền vững.
Được nhà nước quan tâm hỗ trợ cây con giống, giống chè này, chanh leo.
Và gia đình cũng chăn nuôi được, tích cóp được.
Xong lại.
Mua thêm diện tích chè, phát triển thêm đàn gia súc.
Đến bây giờ thì chè với đàn gia súc cũng.
Cả năm tổng thu nhập gia đình cũng được tầm 100 triệu một năm.
Năm 2020 này thì xuất bán đi tầm 14 tấn rồi.
Một năm thì cũng tầm khoảng 30 đến 35 triệu.
Trên lòng người thôi.
Nhờ thực hiện tốt các chính sách, chương trình dự án giảm nghèo và phát triển kinh tế.
Người dân bước đầu chuyển hình thức tự cung tự cấp sang hình thức sản xuất hàng hóa.
Đến nay trên địa bàn huyện đã hình thành một số vùng phát triển kinh tế.
Mang lại hiệu quả như trồng chè, mắc ca, chăn nuôi gia súc, nuôi thủy sản dưới lòng hồ thủy điện.
Chương trình 30A, chương trình 135 và chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất nông lâm nghiệp của tỉnh Lai Châu.
Chính các cái nội dung hỗ trợ này thì đã giúp người dân thứ nhất là tiếp cận được với các giống cây trồng vật nuôi mới có năng suất chất lượng.
Thứ hai là người dân tiếp cận được với các tiến bộ khoa học kỹ thuật, đặc biệt là khoa học kỹ thuật về giống.
Và giúp người dân, thúc đẩy người dân là phát triển kinh tế, vươn lên xóa đói giảm nghèo và vươn lên làm giàu.
Thực tế ở Tân Uyên, Lai Châu cho thấy các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế.
Đã giúp người dân vùng khó mạnh dạn thay đổi tập quán canh tác manh mún nhỏ lẻ.
Sang sản xuất hàng hóa, từ đó nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp, góp phần giảm nghèo bền vững tại địa phương.